Những ngày qua, huyện biên giới Mường Tè, tỉnh Lai Châu rực rỡ sắc màu văn hóa các dân tộc.
Từ lễ hội ném còn ba nước Việt Nam, Lào, Trung Quốc.
Lễ hội không những là sự kiện chính trị văn hóa có ý nghĩa lớn, tăng cường giao lưu, hợp tác, đối ngoại.
Giữa các huyện giáp biên giới mà còn mang đến sắc xuân đến sớm với bà con nhân dân.
Các dân tộc vùng biên, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Lễ hội ném còn ba nước Việt Nam, Lào, Trung Quốc tổ chức vào những ngày cuối năm hai nghìn.
Hàng ngàn người dân với đầy đủ các sắc màu dân tộc từ các bản làng xa xôi.
Các huyện, tỉnh và nước bạn về tham dự.
Huyện biên giới Mường Tè, tỉnh Lai Châu rực rỡ, sôi động bởi âm vang của các điệu múa, tiếng khèn.
Tiếng hò dô cổ vũ của các vận động viên thi đấu thể thao và lời chúc tụng năm mới an khang thịnh vượng.
Mùa xuân dường như đến sớm hơn với các dân tộc vùng biên ải này.
Đồng bào Si La chúng tôi rất tự hào và rất vinh dự được giao lưu với ném còn.
Các dân tộc thiểu số của huyện Mường Tè với đồng bào Lào, Trung.
Chúng tôi rất tự hào.
Sang năm mới, đồng bào Si La chúng tôi cảm ơn và chúc sức khỏe các dân tộc.
Đồng bào về giao lưu tại huyện Mường Tè.
Chúng tôi rất cảm ơn và chúc sức khỏe mọi người.
Và năm mới an khang thịnh vượng.
Để chia sẻ động viên nhân dân các dân tộc.
Huyện Mường Tè đã tổ chức cho nhân dân các dân tộc.
Ăn Tết sớm tại không gian văn hóa các dân tộc. Cùng.
Với đó, lễ hội ẩm thực đường phố cũng đã được tổ chức nhằm giới thiệu quảng bá những món ăn mang đậm bản sắc các dân tộc sinh sống trên địa bàn huyện Mường Tè với bạn bè du khách, đồng thời tăng cường giao lưu.

Đồng thời cũng là món quà ý nghĩa với nhân dân các dân tộc huyện Mường Tè.
Đón năm mới 2020 vui tươi phấn khởi.